Trường Đại học Khoa học Tự nhiên đã tổ chức kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh lần 2. Đến dự có Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trường Đại học Khoa học Tự nhiên được thành lập và đi vào hoạt động từ tháng 9 năm 1995 là sự tiếp nối kế thừa truyền thống 40 năm của Trường Đại học Tổng hợp Hà Nội.
Với chức năng nhiệm vụ là nghiên cứu đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, phát triển chuyển giao tri thức thuộc lĩnh vực khoa học tự nhiên.
Trường là một trong những đơn vị tiên phong trong việc thực hiện kiểm định chất lượng các chương trình đào tạo và là đơn vị đầu tiên duy nhất của cả nước.
Có nhiều chương trình được kiểm định theo tiêu chuẩn chất lượng của mạng lưới các trường đại học Đông Nam Á.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Với vị thế là một trung tâm đào tạo nghiên cứu khoa học cơ bản hàng đầu, giữ vai trò chủ lực trong đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao của cả nước.
Nhà trường cần tiếp tục quán triệt sâu.
Sắc, thực hiện có hiệu quả các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ.
Tôi đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo, Đại học Quốc gia Hà Nội cùng các bộ ngành địa phương tiếp tục quan tâm, chỉ đạo, phối hợp và giúp đỡ, tạo điều kiện thuận lợi để trường Đại học Khoa học Tự nhiên đạt mục tiêu thuộc nhóm 100 trường đại học hàng đầu châu Á vào năm.